Liên quan tới thông tin được lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội về việc là một bác sĩ rút ống thở của người nhà để nhường máy thở cho mẹ con sản phụ.
Sau khi kiểm tra, Sở Y tế tp Hcm khẳng định thông tin này là hư cấu.
Hiện Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Sở Y tế tp Hồ Chí Minh vào cuộc xác minh làm rõ nguồn gốc bài đăng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, trên tài khoản Facebook Trần Khoa được cho là bác sĩ sản phụ khoa đã đăng tải nội dung quyết định nhường máy thở của mẹ mình cho một sản phụ đang cần.
Sau khi mẹ mất, người này đã nén nỗi đau mất người thân và trực tiếp phẫu thuật thành công cho sản phụ sinh đôi.
Kèm với nội dung còn có hình ảnh hai bé song sinh được cho là hai bé mà bác sĩ này vừa phẫu thuật.
Tuy nhiên, tại các bệnh viện của thành phố không có việc rút ống thở để nhường cho bệnh nhân.
Còn hình ảnh của hai em bé sơ sinh trong câu chuyện trên là hình ảnh lấy từ Facebook của một bác sĩ khác.